Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã họp báo giới thiệu ba luật mới vừa được Quốc hội thông qua.
Bao gồm luật doanh nghiệp sửa đổi, luật đầu tư sửa đổi và luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Việc hai luật sửa đổi và một luật mới được thông qua tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 cho thấy.
Nỗ lực của chính phủ, cơ quan soạn thảo và các cơ quan liên quan trong việc thể chế hóa các nghị quyết của Đảng.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tạo điều kiện để các thành phần kinh tế phát triển, tạo môi trường pháp lý thuận lợi.
Nâng cao hiệu quả đầu tư trong nước và nước ngoài, từ đó thu hút các nguồn lực đầu tư cho phát triển.
Cả ba luật sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 để thi hành các luật mới.
Tạo điều kiện để luật đi vào cuộc sống.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trình Thủ tướng Chính phủ phân công soạn thảo các nghị định hướng dẫn.
Để hướng dẫn thi hành luật đầu tư sửa đổi sẽ có 7 nghị định hướng dẫn thi hành luật đầu tư.
Theo phương thức đối tác công tư, Chính phủ dự kiến ban hành 3 nghị định.